Chào ngày mới quý vị khán giả của antv.
Ngày hôm nay cả nước sẽ duy trì trạng thái nắng ấm từ 25 đến 31 độ.
Ở phía Nam thì nhiệt độ có cao hơn một chút.
Nhưng đều thuận lợi cho chị em phụ nữ khi diện những chiếc áo dài duyên dáng.
Chào mừng tuần lễ áo dài ạ.
Vâng ạ, đây là sự kiện hướng đến kỷ niệm 113 năm Ngày Quốc tế Phụ nữ.
Được Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam phát động.
Và sẽ kết thúc vào ngày mai ngày 8 tháng 3.
Cũng chính là ngày của chị em phụ nữ chúng ta.
Trong thời tiết nắng ấm hiếm có vào mùa xuân như thế này.
Thì tại sao chị em không khoác lên mình những bộ áo dài?
Và chụp những bộ ảnh áo dài thật là duyên dáng như thế này ạ.
Những địa điểm mà chúng tôi gợi ý tới quý vị.
Có thể chụp những cái bộ ảnh áo dài như thế này.
Đó là tuyến phố Hoàng Diệu này.
Hay là tuyến phố Bắc Sơn này.
Tại khu vực đường Thanh Niên.
Với những cây hoa ban mang sắc trắng đỏ rực rỡ.
Hay là đường hoa phong linh.
Tại Hà Đông, Hà Nội.
Vâng, và có lẽ là sau chương trình sáng ngày hôm nay.
Thì tôi cũng sẽ tranh thủ một chút.
Nghe theo những gợi ý thú vị của chị Bích Liên.
Và hy vọng là ngày mai tôi cũng sẽ có một bộ ảnh áo dài thật là.